Tại khu vực sông Hiếu thuộc địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ khởi công đập ngăn mặn sông Hiếu với tổng mức đầu tư 500 tỷ đồng.
Đập ngăn mặn sông Hiếu trên địa bàn tỉnh Quảng Trị được xây dựng với quy mô gồm 3 khoang điều tiết nước, bề rộng thông thủy mỗi khoang 31 m và một khoang âu thuyền tải trọng thiết kế 300 tấn.
Ngoài ra tại đập ngăn mặn có bố trí hệ thống quan trắc, hệ thống camera giám sát, hệ thống truyền thanh thông báo phục vụ công tác quản lý vận hành.
Công trình hoàn thành có nhiệm vụ kiểm soát ngăn mặn, giữ ngọt, cấp nước sản xuất cho gần 1.300 hectare đất nông nghiệp và hơn 190 hectare đất nuôi trồng thủy sản.
Tạo nguồn cấp nước sinh hoạt cho khoảng 25.000 người, kết nối giao thông bộ hai bên bờ sông Hiếu, tạo cảnh quan môi trường đô thị và phát triển du lịch ở thành phố Đông Hà nói riêng, tỉnh Quảng Trị nói chung.
Dự kiến công trình sẽ hoàn thành bàn giao đưa vào sử dụng trước ngày 30 tháng 12 năm 2020.